Đại diện chùa Vạn Phật, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh vừa cho biết là việc kêu gọi quyên góp sau vụ hỏa hoạn.
Trong khuôn viên chùa là sai sự thật, vụ cháy cũng không xảy ra nghiêm trọng như các thông tin trên mạng xã hội.
Thông tin cho biết chiều ngày 29 tháng 1 nhằm ngày 8 tháng Giêng âm lịch xảy ra vụ cháy trong khuôn viên chùa Vạn Phật.
Sau đó lực lượng phòng cháy chữa cháy và các cơ quan chức năng đã nhanh chóng dập lửa nên không ảnh hưởng nhiều đến cơ sở vật chất.
Ngay sau đó, có một số trang Facebook cá nhân đã đăng thông tin sai sự thật cho rằng thiệt hại sau vụ cháy là quá lớn, cần quyên góp để khắc phục.
Đồng thời, các trang Facebook này còn đăng số tài khoản để người dân, Phật tử chuyển khoản.
Đại diện nhà chùa khẳng định chưa hề có thông báo nào về việc kêu gọi quyên góp tu sửa chùa do vụ cháy. Thì cái thứ nhất thì thấy là cái vấn đề là nó là cháy chùa là.
Những cái đèn nó quá nhiều nó bị cháy thôi. Thật sự là bản thân tôi là người chủ trì thì tôi có kêu gọi gì đâu. Đó, như vậy thì trước khi mà tôi biết vậy đó thì thứ nhất là tôi đã báo cho cả mấy anh chị an ninh của công an quận 5 và cũng là báo trên công an ninh thành phố.
Qua sự việc này, mỗi người dân và Phật tử khi tiếp nhận thông tin cần kiểm tra để tránh bị kẻ xấu lợi dụng và các cơ quan chức năng cần có biện pháp xử lý những đối tượng thông tin sai sự thật nhằm trục lợi.